Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến ổ dịch đang diễn biến phức tạp tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng y tế quận Hoàn Kiếm đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Cho người trong khu vực bị phong tỏa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và những vùng có nguy cơ cao.
Theo đó, trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 10, các đơn vị sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần 2.
Đối với nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và các hộ dân xung quanh để có hướng xử lý tiếp theo.
Nhằm đảm bảo các biện pháp khoanh vùng bóc tách các trường hợp nghi nhiễm.
Vào lúc 0 giờ 10 phút ngày hôm nay, 4 xe buýt đã rời Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đưa 136 trường hợp F1 về nơi cách ly tập trung.
Trước đó vào 21 h ngày 2 tháng 10.
Khoảng 30 người đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức liên quan đến chạy thận ghép thận được trở về nhà.
Đoàn người được chia làm hai nhóm để đảm bảo phòng dịch.
Sau khi di chuyển tập trung các trường hợp F1, thành phố Hà Nội cũng sẵn sàng phương án.
Để chuyển hơn 1.000 người nhà bệnh nhân đi cách ly tập trung tại huyện Chương Mỹ và Thạch Thất.
Vào tối qua ngày 2 tháng 10, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức thông báo tạm ngừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Sau khi ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 có liên quan đến bệnh viện.
Cũng vào đêm qua ngày 2 tháng 10 có khoảng 6.000 lượt người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đã xuyên đêm về quê qua tỉnh Bình Phước và được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước hỗ trợ.
Dẫn đoàn đi qua tỉnh đến địa phận giáp danh giữa tỉnh Bình Phước và Đắk Nông.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã sử dụng các xe chuyên dụng.
Dẫn đoàn phương tiện hàng ngàn xe máy từ chốt kiểm soát dịch bệnh.
để kiểm soát dịch bệnh covid mười chín trên đường dt bảy trăm bốn mươi một
Giáp danh giữa Bình Phước, Bình Dương đi qua các địa bàn huyện Đồng Phú, thành phố Đồng Xoài, huyện Bù Đăng.
Đến chốt kiểm soát dịch bệnh trên đường 14.
Đến chốt kiểm soát dịch bệnh trên đường quốc lộ 14 giáp danh với tỉnh Đắk Nông.
Và số phương tiện này hầu hết là người dân các tỉnh Tây Nguyên như Đắk Nông, Đắk Lắk, Gia Lai.
Cùng một số tỉnh miền Trung như Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đã quyết định trở về quê sau một thời gian thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Các doanh nghiệp ngưng hoạt động khiến cho người dân không có việc làm, không có thu nhập.
Khiến họ quyết định bỏ về quê.
Dù được các địa phương có tuyên truyền vận động người dân hãy tiếp tục ai ở yên đấy.
Tuy nhiên, nhiều người chia sẻ không thể cầm cự, cố gắng thêm nữa.
Đoàn xe đi qua khu vực thành phố Đồng Xoài trải dài khoảng 5 km đã được hàng chục xe chuyên dụng.
Do cảnh sát giao thông hỗ trợ dẫn đoàn nhằm đảm bảo đi đúng hành trình.
Theo đoàn còn có một số xe nâng xe cứu hộ giao thông.
Do một số doanh nghiệp tự nguyện tham gia để hỗ trợ cho bà con trở về quê nếu như xe bị hư hỏng dọc đường.
Cho đến sáng ngày hôm nay thì làn sóng người dân tự đi xe máy.
Từ những tỉnh thành có nhiều khu công nghiệp lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai.
Trở về quê tại Kiên Giang tiếp tục tăng đột biến.
Và trước tình hình đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Kiên Giang.
Đã tăng cường lực lượng đến các địa phương có cửa ngõ đi vào tỉnh.
Tiếp nhận người dân chú đáo.
Và an toàn.
Là địa phương cửa ngõ có tuyến quốc lộ 80 đi qua và tiếp giáp với thành phố Cần Thơ.
2 ngày qua, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tiếp nhận gần 4.000 công dân.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai đi xe máy về quê.
Trong đó có nhiều phụ nữ mang thai và trẻ em.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch và sức khỏe của người dân.
Ban chỉ đạo chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo huyện Tân Hiệp.
Tăng cường lực lượng, trong đó giao cho công an huyện.
Phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương tiếp nhận, phân loại người dân theo từng địa bàn.
Bố trí nơi nghỉ ngơi tạm thời, phát thức ăn, nước uống và tiến hành xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2.
Về đây thì chúng tôi phân công công an là cái lực lượng chính để phân luồng, phân loại rồi tổ chức.
Đưa cho bà con đi xét nghiệm, rồi sau đó giao cho cơ quan quân sự là cơ quan quản lý.
Vấn đề đưa rước cho bà con, rồi mặt trận tổ quốc và các đoàn thể.
Thì chăm lo cái đời sống ăn uống thì cũng như cái nghỉ ngơi cho bà con để được về cho nó an toàn.
Để đón tiếp công dân đi xe máy về quê, trong 2 ngày qua, lực lượng công an, quân sự và ngành y tế huyện Tân Hiệp.
Đã ứng trực 24 trên 24 giờ làm việc không ngơi nghỉ để chăm lo chú đáo và an toàn cho hàng nghìn người.
Những công dân sau khi được tập hợp theo nơi cư trú của từng huyện, thành phố đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì được lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đường về địa phương.
Để tiến hành khai báo y tế và đưa đi cách ly theo quy định.
Tuy nhiên, qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện 4 trường hợp nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Các trường hợp này được xe chuyên dụng trở về khu thu dung và điều trị của tỉnh Kiên Giang.
Để chờ xét nghiệm PCR, nếu dương tính thì chữa trị.
Hiện nay thì lực lượng công an cũng bố trí các cái chốt ở cửa ngõ.
Để đón tiếp rồi hướng dẫn bà con khai báo y tế.
Cách ly theo quy định. Sau khi cách ly xong thì bà con được về nhà. Trường hợp mà bà con né các cái chốt mà khi về nhà làm lây lan dịch bệnh sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Cũng trong 2 ngày qua, tại các chốt cửa ngõ khác của tỉnh Kiên Giang.
Trên tuyến quốc lộ 61 thuộc địa bàn giáp danh giữa huyện Gò Quao với tỉnh Hậu Giang.
Đường tỉnh thuộc huyện Rồng Riềng tiếp giáp với thành phố Cần Thơ và Hậu Giang.
Đã tiếp nhận trên 3.000 người được lực lượng công an và chính quyền địa phương hỗ trợ đưa về quê an toàn.
Trong đó qua xét nghiệm nhanh và PCR phát hiện có nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đã đưa đi cách ly điều trị.
Theo dự đoán, trong vài ngày tới, người dân về quê ở tỉnh Kiên Giang tiếp tục tăng.
Vì vậy, chính quyền tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo các huyện, thành phố tăng cường lực lượng.
Để kịp thời tiếp nhận bà con về quê an toàn.
Đồng thời khẩn trương kích hoạt thêm các khu cách ly.
Tiếp nhận bà con về cách ly tập trung đúng quy định, tránh lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Lên mạng mua giấy đi đường giả với ý định là qua các chốt kiểm soát.
Đối tượng Phạm Thanh Nhơn sinh năm 1995, trú tại huyện Rồng Trôm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9 tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Phú Phụng, huyện Trợ Lách, tổ công tác công an huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra xe ô tô do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình kiểm tra, Phạm Thanh Nhơn xuất trình một giấy đi đường.
Do Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre ký có dấu hiệu làm giả.
Nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhơn khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả.
Với giá 150 đồng để qua các chốt kiểm soát.
Khi kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang và thu giữ hơn 100 gam ma túy và hơn 500 triệu đồng.
Tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn.
Bắt quả tang đối tượng Lâm Văn Kiến, 59 tuổi, trú tại huyện Ba Bể.
đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Thái Nguyên về Ba Bể để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là ba gói có khối lượng hơn 100 gram, 10 viên hồng phiến và một gói nhỏ hồng phiến.
Một điện thoại di động, một xe ô tô và 5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 500 triệu đồng.
Và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ.
Và di lý đối tượng Đinh Minh Tâm, 24 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Từ Kiên Giang về Đà Nẵng.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên lấy ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đem về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Tâm đã bị công an thành phố Đà Nẵng truy nã theo quyết định số ba.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ cuối tháng 3 năm 2021, Tâm bắt đầu điều hành hoạt động từ xa.
Và chỉ đạo cho hai thành viên thân cận là Nguyễn Thanh Trung, 23 tuổi, quê ở Quảng Trị.
Vũ Văn Hà, 22 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Trực tiếp đi nhận hàng cũng như là giao ma túy cho các con nghiện tại Đà Nẵng.
Sau khi xác lập chuyên án vào đầu tháng 4, công an thành phố Đà Nẵng.
Thực hiện bắt quả tang Trung và Hà khi vừa nhận ma túy.
Mà Tâm ở thành phố Hồ Chí Minh gửi về.
Thu giữ 581 viên thuốc lắc, 10 gram kentamin.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn khi dịch bệnh bùng phát.
Đến đầu tháng 10, Tâm bị phát hiện bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang.
Và đã được di lý về Đà Nẵng phục vụ công tác điều tra.
Để có tiền đánh bạc, đối tượng Nguyễn Duy Khánh sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Chợ Mới đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 960 triệu đồng của người quen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Duy Khánh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ ngày 8 đến ngày 19 tháng 3 năm 2000.
Khánh đăng ký tài khoản đánh bạc trên trang web W88 để tham gia đánh bạc online trên mạng.
Thua với số tiền gần 600 triệu đồng.
Và để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh đã tìm cách mượn của bà Nguyễn Thị Niềm.
Trú tại thành phố Long Xuyên số tiền 130 triệu đồng.
Rồi đem nạp vào tài khoản tham gia đánh bạc online và bị thua hết.
Sau đó Khánh tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối nhằm tạo niềm tin.
Để bà Niềm cho Khánh vay thêm nhiều lần với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Số tiền trên Khánh đã nạp vào tài khoản tiếp tục đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh.
Nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác hành vi của Khánh.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Liên, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoàn Kết.
Phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hoa Thám, xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi ở đuôi mắt trái.
Và đối tượng Chu Văn Nam, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Lâm 2, xã Thụy Lâm.
huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để.
Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.